Cục Quản lý Dược vừa cho biết, đủ thuốc trong dịp Tết này là ưu tiên số 1 của Bộ Y tế.
Thuốc đã được cung ứng đầy đủ cho các bệnh viện và đảm bảo là không nơi nào thiếu.
Trước đó, Cục đã có công văn gửi Sở Y tế các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương.
Các bệnh viện trực thuộc Bộ Y tế, Tổng công ty Dược Việt Nam, các đơn vị sản xuất nhập khẩu thuốc.
Đề nghị các đơn vị xây dựng và triển khai kế hoạch dự trữ thuốc để đảm bảo sẵn sàng cung ứng đủ thuốc.
Không để xảy ra tình trạng thiếu thuốc phục vụ công tác khám chữa bệnh cho nhân dân.
Trong dịp nghỉ Tết Nguyên đán, tất cả các đơn vị phải phân công cán bộ chuyên trách về dược.
Trực 24 trên 24 giờ để theo dõi, nắm bắt tình hình và đảm bảo cung ứng thuốc.